Tại Hà Nam hiện có 7 khu công nghiệp với 71.000 công nhân đang làm việc nhằm bảo vệ sức khỏe cho người lao động và ngăn ngừa các nguy cơ dịch.
Nhiều doanh nghiệp đã áp dụng biện pháp như sử dụng máy đo thân nhiệt để kiểm tra sàng lọc nhiệt độ cơ thể cho những người vào doanh nghiệp, trang bị kiến thức về bệnh, dấu hiệu cách phòng chống dịch virus corona.
Theo số liệu tổng hợp, trên địa bàn tỉnh Hà Nam hiện có 533 lao động là người Trung Quốc đang làm việc.
Tại 7 khu công nghiệp có 44 doanh nghiệp đang sử dụng 288 lao động là người Trung Quốc.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các doanh nghiệp thường xuyên cập nhật báo cáo về tình hình hoạt động cũng như sức khỏe lao động người Trung Quốc.
Nâng cao nhận thức, cách thức phòng chống dịch cho người lao động, làm tốt công tác tư tưởng để người lao động yên tâm làm việc.